Kế hoạch triển khai 33 chuyến bay mỗi tuần từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 15 tháng 1 năm 2021 được các doanh nghiệp hàng không đề xuất dựa trên nhu cầu của người Việt Nam ở các quốc gia vùng lãnh thổ Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan muốn về nước.
Các chuyến bay này mới được Cục Hàng không Việt Nam gửi Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao lấy ý kiến nhưng chưa được cấp phép bay.
Chính phủ sẽ xem xét mở lại đường bay thương mại từ nước ngoài vào dịp thích hợp.
Người Việt Nam muốn về nước sẽ liên lạc với các đại sứ quán và được về nước trên các chuyến bay giải cứu, cách ly tại cơ sở do quân đội quản lý.
Mỗi tháng vẫn có 10 chuyến bay giải cứu công dân từ Hàn Quốc, Nhật Bản, Đài Loan về.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, hiện ước tính công dân Việt Nam tại Nhật Bản muốn về nước là 30.000 người, tại Hàn Quốc là 15.000 người, tại Đài Loan là 15.000 người.
Để đưa số hành khách này về nước thì cần tổ chức 33 chuyến bay mỗi tuần và kéo dài trong 10 tuần.
Các hãng hàng không đã đưa ra đề xuất nêu trên, tuy nhiên vẫn chưa được cấp phép bay.